Tuy nhiên, từ khi phát hiện ra dầu mỏ tại UAE hơn 30 năm trước, UAE đã trải qua một thời kỳ chuyển đổi sâu sắc từ một đất nước nghèo với các vương quốc nhỏ nằm rải rác trở thành một nhà nước liên bang hiện đại với chất lượng sống xếp vào loại hàng đầu thế giới.
Không chỉ làm giàu từ vàng đen, UAE còn được biết đến như một điểm du lịch nổi tiếng thế giới. Trong đó phải kể đến hai nơi hút khách nhất, đó là thủ đô Abu Dhabi và Dubai, trung tâm kinh tế, thương mại và tài chính hàng đầu của UAE.
Không chỉ vậy, nhờ có chính sách cởi mở, môi trường kinh doanh thông thoáng, UAE đã trở thành một trung tâm thương mại quốc tế quan trọng, kết nối phương Đông và phương Tây, đồng thời mở rộng quan hệ với nhiều nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Năm 1993, hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao và cho đến nay, UAE là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại khu vực Tây Á và là thị trường xuất khẩu lớn thứ 17 của Việt Nam.
UAE là thị trường tiêu thụ quan trọng và có nhiều tiềm năng đối với hầu hết các mặt hàng xuất khẩu.
Đặc biệt là điện thoại di động, sản phẩm điện tử và linh kiện, dệt may, thủy sản, nông sản, nhiều hoạt động du lịch và thương mại giữa hai nước cũng phát triển mạnh mẽ và tiếp tục phát triển trong tương lai.